Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa công bố bộ chỉ số đánh giá và xếp hạng về chất lượng điều hành kinh tế của các tỉnh, thành phố tại Việt Nam.
Bảng công bố cho thấy các chỉ số năm nay có nhiều biến đổi so với năm trước. Năm nay Đà Nẵng vẫn là tỉnh dẫn đầu bảng xếp hạng.
Thực tế cho thấy, ở đâu chính quyền năng động, ở đó môi trường đầu tư được cải thiện.
Đà Nẵng là một ví dụ tiêu biểu trong một thành phố đầu tư qua nhiều lần đứng ở top đầu của bảng xếp hạng PCI.
Cũng rất là áp lực để duy trì được vị trí dẫn đầu trong 4 năm liền và trong 12 lần xếp hạng là 7 năm liền đứng 7 năm dẫn đầu và 3 năm đứng thứ nhì.
Đó là một áp lực rất lớn và phải tạo cho được cái niềm tin đối với doanh nghiệp khi ta đến kinh doanh tại thành phố Đà Nẵng. Cái niềm tin là rất là quan trọng.
Đáng ghi nhận là trong PCI năm nay, các tỉnh thuộc nhóm cuối bảng xếp hạng đã có nhiều nỗ lực cải cách rất ấn tượng.
Khoảng cách điểm số giữa tỉnh cao nhất và thấp nhất được thu hẹp chỉ còn 17 điểm.
Thấp kỷ lục trong 12 năm qua. Điểm trung vị cũng tương đối ổn định, nhiều địa phương đã tạo được sự bất ngờ với nhiều cải cách sáng tạo.
Có những dấu hiệu rõ ràng trong việc cải thiện môi trường đầu tư trong bảng báo cáo năm nay.
Đặc biệt, nhiều địa phương đã thể hiện sự sáng tạo trong việc thực hiện các chính sách.
Báo cáo cho thấy doanh nghiệp hiện nay không đơn thuần chỉ lựa chọn mục tiêu phát triển hay mục tiêu môi trường mà hiện nay xu hướng là kết hợp cả hai.
Tuy nhiên, báo cáo PCI 2016 cũng đã chỉ ra nhiều điểm đáng lưu tâm.
Đó là vấn đề chi phí không chính thức, tình trạng nhũng nhiễu khi giải quyết thủ tục cho doanh nghiệp còn phổ biến.
Chi phí thời gian thực hiện các thủ tục hành chính vẫn chưa được cắt giảm triệt để.